Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.

tôi từ quê lên đây thì bình thường mất một tiếng còn bây giờ hôm nay lên đây thì mất hai tiếng
và cảm thấy là giao thông hôm nay rất là đông đúc và lượng xe đi lại nhiều hơn bình thường ạ
tại các nút rào giải phóng lên đàm đường ngưỡng xiển đường vành đai ba trên cao
ủng tắc kéo dài hàng giờ đồng hồ phương tiện nhích từng chút một
lực lượng chức năng đã tốc trực tại nhiều tuyến đường để phân luồng
Phải điều động thiết bị, nhân lực. Vì vậy, phải có sự phối hợp nhịp nhàng, sự đồng thuận của cả hệ thống chính trị và người dân để quá trình cứu hộ cháu bé thuận lợi. Mới được 36 m theo chiều dài cọc, như vậy là chỉ còn.

đã có các cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông tân túc tổ chức phân luồng điều tiết giao thông
nên khu vực này các phương tiện đi lại vẫn rất ổn định
cũng bớt quân vừa rồi bớt số lượng nhiều rồi
là nó về tháng trước nó về tháng đầu tháng đầu nó về cũng hơi một số đông rồi
thành thử cái lượng khách bây giờ là nói chung nó không còn một số nào thôi
Chức năng đã túc trực tại nhiều tuyến đường để phân luồng, điều tiết giao thông, hạn chế tối đa ủn tắc.

Tại các bến xe không đông đúc như mọi năm. Trong khi đó.
Tại giao lộ quốc lộ 1A hướng từ miền Tây về thành phố Hồ Chí Minh đã có các cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Tân Túc tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông nên khu vực này các phương tiện đi lại vẫn rất ổn định. Thì nó cũng lượng khách thì nói chung là công.

Nói chung là người dân đi cũng thoải mái, nó không có va chạm, cũng không có gì hết, tai nạn cũng không.
Để phục vụ cho người dân nghỉ lễ trong cái dịp Tết Dương lịch năm 2023.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã chủ động tham mưu cho công an thành phố.
Cũng như là ban an toàn giao thông thành phố.
Trong công tác phối hợp giữa Ban an toàn giao thông của Công an 21 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Cũng như là công an quận quyện thành phố Thủ Đức.
Trong công tác phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong công tác chỉ huy điều tiết giao thông, cảnh sát giao thông công an thành phố.
Cùng với các đội trạm và lực lượng cảnh sát giao thông công an cấp huyện.
Phối hợp với thanh tra giao thông, thanh niên xung phong.
Cũng như là cái phòng của cục C08 tại hai đầu cao tốc.
Để làm sao để đảm bảo giao thông.
Thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa ngăn chặn ùn tắc, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã lên sẵn phương án bố.

Đồng thời sử dụng hệ thống camera giao thông, giám sát, theo dõi.
Và phối hợp với công an các tỉnh lân cận để phối hợp điều tiết.
Phân luồng để có thể di chuyển thuận lợi, giảm thiểu ủn tắc xảy ra.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố.
Bắt tạm giam Vũ Đăng Mạnh, trú tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội giết người.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng 12.
Tại xóm Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ đồng hồ tích cực điều tra.
Lực lượng công an xác định được nghi phạm là Vũ Đăng Mạnh.
Cùng chú tại xóm Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận phát hiện bạn gái cũ.
Và con trai của ông Giới chuẩn bị kết hôn nên đã sát hại hai vợ chồng ông Giới.
Cho đến chiều nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Xảy ra tại cơ sở Mây Che Đan trên địa bàn phường 5.
Vào khoảng gần 11 giờ trưa nay, người dân phát hiện khói lửa bùng phát.
Tại khu vực tầng trệt căn nhà 4 tầng kinh doanh mây che đan.
Nằm trong hẻm 145 đường Trần Bá Giao, phường 5, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Nên đã nhanh chóng hô hoán cùng nhau dập lửa nhưng bất thành.
Thời điểm xảy ra cháy có hai người mắc kẹt trong căn nhà kêu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Gò Vấp và Bình Thạnh đã nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp dập lửa ngăn không cho cháy lan.
lực lượng phòng cháy chữa cháy nhanh chóng tiếp cận hiện trường